Cho biết, bản án sơ thẩm ngày 29 tháng 8 năm 2023 của Tòa án Nhân dân thành phố Phú Quốc không khách quan, không toàn diện, không đầy đủ, không đúng quy định của pháp luật.
Luật sư Nhẫn cho biết thêm về mặt hình sự, bản án sơ thẩm trên có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm đối với hành vi của Đặng Quốc Cường.
Người đưa xe hết hạn đăng kiểm cho Thép và Thép không có giấy phép lái xe rồi dẫn đến tai nạn.
Luật sư Nhẫn nêu rõ, tội đưa vào sử dụng các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ, xe máy chuyên dùng không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Tham gia giao thông và tội giao cho người không đủ điều kiện điều khiển các phương tiện tham gia giao thông đường bộ được quy định tại Điều 262 và 264 Bộ Luật Hình sự.
Về mặt dân sự, bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Phú Quốc không xác định ai là chủ sở hữu ô tô biển số xanh 68C 08XX để chịu trách nhiệm liên đới với danh thép, người trực tiếp điều khiển ô tô.
Đó là một trong những nguyên tắc hoạt động giao thông đường bộ được quy định tại khoản 5 điều 4 Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Chủ phương tiện và người điều khiển phương tiện phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc đảm bảo an toàn của phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Còn bị cáo Danh Thép, người lái xe biển số xanh gây tai nạn, thừa nhận kết luận điều tra của Công an thành phố Phú Quốc chưa đúng với lời khai của bị cáo.
Do đó, Thép mong muốn hội đồng xét xử và cơ quan chức năng địa phương điều tra xét xử lại vụ án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang cho biết, xét yêu cầu gia đình bị hại về việc làm rõ chủ sở hữu xe ô tô biển số xanh 68C 08XX, tránh bỏ lọt tội phạm đối với Đặng Quốc Cường, người đưa xe cho Thép chạy.
Trong quá trình điều tra, Công an thành phố Phú Quốc chưa thu thập chứng cứ để làm rõ vụ án.
Ngoài ra, Tòa án Nhân dân tp Phú Quốc sửa tịch thu xe biển số xanh 68C 08XX chưa phù hợp theo quy định tại khoản 2, điều 47 Bộ luật hình sự.
Không xác định người chịu trách nhiệm liên đới bồi thường, chủ sở hữu xe trong việc thu hồi đăng ký, biển số xe theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt trong quá trình điều tra đến xét xử sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Phú Quốc đã vi phạm nghiêm trọng về tố tụng, làm ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của gia đình bị hại.
Do đó, hội đồng xét xử phúc thẩm tuyên hủy bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Phú Quốc để điều tra lại vụ án trên.
Trước đó, ngày 29 tháng 8 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Phú Quốc xét xử vụ án hình sự sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Danh Thép với án 7 năm tù, bồi thường cho gia đình ông Cường, cha của Quy, với số tiền khoảng 390 triệu đồng.
Tòa tuyên phạt Thép bồi thường cho ông D khoảng 22 triệu đồng, còn xe biển số xanh 68C08XX, tòa đề nghị cơ quan có thẩm quyền tịch thu xe.
Trước đó, tại phiên xét xử phúc thẩm chiều ngày 5 tháng 1, ông Lê Quốc Cường, cha của bị hại Lê Dương Mỹ Quy ở thành phố Phú Quốc cho biết.
Bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Phú Quốc tuyên vào ngày 29 tháng 8 năm 2023 là chưa khách quan, chưa làm rõ ai là chủ sở hữu và chủ sở hữu phải chịu trách nhiệm liên đới theo quy định.
Các cơ quan tiến hành tố tụng bản án sơ thẩm chưa làm rõ ai là người đang đứng tên chiếc xe ô tô biển số xanh 68C08XX gây tai nạn khiến con ông Cường là em Quy tử vong vào tối ngày 14 tháng 11 năm 2000.
Vì sao xe biển số xanh trên hết hạn đăng kiểm từ ngày 7 tháng 11 năm 2019 mà vẫn sử dụng và qua nhiều lần giao dịch mua bán?